Trong những ngày tới, do rãnh áp thấp suy yếu nên mưa tại Bắc Bộ sẽ suy giảm dần.
Chỉ còn xuất hiện rải rác tại các tỉnh ở vùng núi.
Thời gian mưa chủ yếu tập trung vào đêm và sáng với lượng không nhiều.
Ban ngày thì mưa giảm trời nắng.
Số giờ nắng trong ngày có xu hướng tăng hơn những ngày trước.
Nắng nóng cục bộ sẽ bắt đầu xuất hiện tại khu vực đồng bằng.
Và một số nơi như Hà Nội, Ninh Bình.
Với mức nhiệt ngày đêm tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ.
Giao động là từ 25 cho đến 36 độ, có nơi còn cao hơn.
Tương tự tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới.
Cũng phổ biến là ít mưa, ngày có nắng nóng.
Với nền nhiệt có xu hướng tăng dần.
Mức nhiệt cao nhất trưa chiều mai giao động là từ 31 đến 34 độ.
Và sau đó sẽ tăng nhẹ từ 1 đến 2 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Với các tỉnh thành Trung Bộ, do ảnh hưởng của rìa phía nam rãnh ngắp thấp.
kết hợp với nền nhiệt cao nhất trưa chiều mai
Gió Tây Nam gây hiệu ứng phơn.
Nên trong những ngày tới ở khu vực các tỉnh.
Từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Có nắng nóng gay gắt.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến trong khoảng là từ 34 đến 37 độ.
Có nơi thuộc vùng núi phía Tây.
như Con Cuông, Quỳnh Lưu ở Nghệ An.
Hay là Hương Khê ở Hà Tĩnh.
Với nhiệt độ cao nhất đạt mức là trên 37 độ.
Thời gian có nhiệt độ trên 35 độ là từ 11 đến 16 giờ.
Nên người dân nơi đây cần tiếp tục đề phòng.
Nguy cơ xảy ra hỏa hoạn.
Ở khu vực dân cư do nhu cầu sử dụng điện tăng cao.
Và nguy cơ cao cháy rừng ở các tỉnh Trung Bộ.
Ngoài ra nắng nóng còn có thể gây tình trạng mất nước.
Kiệt sức do sốc nhiệt.
Quý vị và các bạn nên tránh các hoạt động ngoài trời.
Vào thời điểm trưa chiều.
Cũng như là bổ sung đầy đủ rau xanh và nước.
Để đảm bảo cho sức khỏe.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Phú Yên.
Cũng có nắng nóng gay gắt.
Với nền nhiệt cao nhất giao động là từ 35 đến 38 độ.
Riêng các tỉnh như Khánh Hòa đến Bình Thuận.
Nắng nóng đỡ gay gắt hơn.
Khi trưa chiều phổ biến là từ 32 cho đến 35 độ.
Về chiều tối tại đây có mưa rông cục bộ.
Và có thể xảy ra tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Ở vùng cao Tây Nguyên, do ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam.
nên tiếp tục có mưa giải rác vào chiều tối.
Trong cơn rông cần đề phòng có gió rất mạnh.
Ban ngày thì mưa giảm, trời có nắng nhưng không quá gay gắt.
Với nhiệt độ ngày đêm tại đây giao động là từ 21 cho đến 33 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ trong 3 ngày tới cũng chịu tác động của gió mùa Tây Nam.
Nên tiếp tục duy trì mưa rông rải rác.
Thời gian mưa tập trung vào lúc chiều tối và đêm.
Còn ban ngày khu vực có nắng gián đoạn.
Với mức nhiệt phổ biến là từ 24 cho đến 34 độ.